Ngày hai tháng 1, tại Nghĩa trang Liệt sĩ thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị, đã trang trọng tổ chức lễ truy điệu và an táng 40 hải cốt liệt sĩ vừa được quy tập tại thôn Tân Mỹ, xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị.
Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ, đại diện lãnh đạo tỉnh, các lực lượng vũ trang đóng quân trên địa bàn cùng hàng trăm học sinh, sinh viên và nhân dân đã kính cẩn dâng hoa, dâng hương.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước sự hy sinh, mất mát của các anh hùng liệt sĩ.
Theo các cựu chiến binh ở địa phương, đây là các liệt sĩ thuộc các sư đoàn 304, 312, 308, 325, hy sinh trong cuộc chiến tranh chống đế quốc Mỹ, bảo vệ Tổ quốc của quân và dân tỉnh Quảng Trị.
Sau lễ truy điệu, 40 hài cốt của các liệt sĩ đã được an táng tại nghĩa trang liệt sĩ thị xã Quảng Trị để chính quyền và nhân dân chăm sóc, hương khói, tri ân công ơn to lớn của các anh hùng liệt sĩ.